Việc tập trung kê khai, cam kết phòng chống dịch COVID-19 có một số bất cập.
Do vậy, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các hãng hàng không, Tổng công ty Đường sắt dừng việc yêu cầu hành khách kê khai.
Quyết định trên được Bộ Giao thông Vận tải đưa ra sáng nay ngày 25 tháng 10.
Trước đó từ hôm 20 tháng 10 thì hành khách đi máy bay, tàu hỏa phải kê khai thông tin cá nhân và bản cam kết phòng chống dịch COVID-19.
Theo mẫu nhằm đảm bảo hành khách chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc khai báo trung thực, chấp hành các quy định hiện hành.
Khi về nơi cư trú. Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải nhận thấy trong quá trình thực hiện, yêu cầu trên gây ra một số bất cập như tập trung đông người.
Khi hành khách kê khai thông tin tại nhà ga, nguy cơ làm chậm giờ khởi hành.
Do vậy, Bộ Giao thông Vận tải quyết định dừng yêu cầu kê khai bản cam kết và đề nghị hành khách tiếp tục khai báo y tế trực tuyến tại ứng dụng PC Covid.
Bộ Giao thông Vận tải giao Trung tâm Công nghệ Thông tin phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin của Bộ Y tế, Cục Tin học hóa của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Giả soát, xây dựng, tích hợp các nội dung của bản cam kết phòng chống dịch covid 19 lên ứng dụng pc covid nhằm tận dụng thông tin sẵn có.
Việc tích hợp sẽ rút ngắn thời gian kê khai của hành khách và vẫn đảm bảo cung cấp đầy đủ chính xác thông tin người dân về nơi cư trú.